Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa có ý kiến về việc triển khai kết luận số 77 ngày 5 tháng 6 năm 2020 của Bộ Chính trị.
Về chủ trương khắc phục tác động của đại dịch COVID-19 để phục hồi và phát triển nền kinh tế đất nước.
Theo đó, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu Bộ Tài chính, Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Công Thương, Bộ Khoa học và Công nghệ.
Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Bộ Xây dựng, Bộ Tài nguyên và Môi trường, Bộ Nội vụ, Thanh tra Chính phủ và các cơ quan liên quan theo chức năng nhiệm vụ được giao.
Ra soát, đánh giá tình hình thực hiện các nhiệm vụ giải pháp được giao tại nghị quyết số 84 ngày 29 tháng 5 năm hai nghìn.
Nghị quyết số 42 ngày 8 tháng 4 năm 2020, chỉ thị số 11 ngày 4 tháng 3 năm 2020 và nghiên cứu kỹ các nội dung kết luận số 70.
Ngày 5 tháng 6 năm 2020 của Bộ Chính trị để đề xuất các nhiệm vụ giải pháp cụ thể triển khai thực hiện kết luận số 70.
Của Bộ Chính trị gửi Bộ Kế hoạch và Đầu tư để tổng hợp.
Bên cạnh đó, các bộ ngành địa phương khẩn trương hoàn thiện hồ sơ trình Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đối với các nhiệm vụ được giao.
Tại điểm 2 mục 2 nghị quyết ngày 29 tháng 5 năm 2020 của Chính phủ.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư khẩn trương tổng hợp hoàn thiện dự thảo tờ trình của Chính phủ trình Quốc hội.
Kèm theo dự thảo nghị quyết của Quốc hội về nội dung trên, báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Trong đó các bộ ngành địa phương lưu ý về đánh giá tình hình phát triển kinh tế xã hội.
Kết quả quan trọng, thành công trong phòng chống dịch bệnh COVID-19 trong thời gian qua.
Ghi nhận đánh giá cao nỗ lực của hệ thống chính trị, nhân dân cả nước trong thực hiện nhiệm vụ kép vừa phòng chống dịch.
Vừa phát triển kinh tế xã hội. Những biện pháp quyết liệt, đồng bộ, kịp thời của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Trong chỉ đạo phục hồi nền kinh tế, bảo đảm an sinh xã hội.
Thủ tướng nêu rõ việc đề xuất các nhiệm vụ giải pháp cụ thể trước mắt và lâu dài, bảo đảm phù hợp thực tế và khả thi.
Kể cả các cơ chế, giải pháp đặc thù vượt trội để thu hút vốn đầu tư, nhất là đón nhận các dòng vốn đầu tư dịch chuyển.
Các bộ ngành địa phương xác định cụ thể các nội dung cần kiến nghị với Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Trong đó kiến nghị cụ thể các chỉ tiêu về tài chính ngân sách nhà nước, thu chi ngân sách, bộ chi nợ công.
Tốc độ tăng chỉ số giá, Quốc hội và Chính phủ kêu gọi đồng bào, chiến sĩ cả nước chung sức đồng lòng, nỗ lực vượt khó.
Tận dụng thời cơ, không ngừng đổi mới sáng tạo, phấn đấu đạt mức cao nhất các chỉ tiêu của kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2020.